Để nâng cao chất lượng sinh hoạt tri bộ, tỉnh Hà Giang đã sáng tạo ra mô hình sinh hoạt tri bộ mẫu luân phiên.
Theo đó thì mỗi tháng, một tri bộ sẽ tổ chức một buổi sinh hoạt mẫu, mời cấp ủy cấp trên và một số bí thư tri bộ ở các thôn lân cận cùng dự để bổ sung và góp ý kiến cho nhau.
Và sau đây là ghi nhận của truyền hình nhân dân.
Đây là buổi sinh hoạt tri bộ mẫu luân phiên tại thôn Hậu Cấu.
Hội trường khá đông vì ngoài đảng viên của thôn còn có sự tham gia của đảng ủy xã, cán bộ, chiến sĩ biên phòng và các bí thư chi bộ trong cụm. Thôn Hậu Cấu chúng ta thì có cái con đường.

Bắt đầu từ 2 năm trước, ở Hà Giang mỗi tháng một lần, một chi bộ trực thuộc Đảng ủy xã tổ chức sinh hoạt chi bộ mẫu luân phiên cho các chi bộ thôn trong cụm thôn học tập, chia sẻ rút kinh nghiệm.
Cách làm này đã tạo ra những chuyển biến tích cực.
Mang lợi ích cho bản thân và đi triển khai trong thôn bản cũng rất là sâu sắc và là tốt hơn.
Hiểu biết nhiều hơn, tăng thêm về cái năng lực.
Sinh hoạt mẫu luân phiên thật sự là có ý nghĩa.
Đối với các chi bộ nhằm nâng cao cái nhận thức, vai trò của trách nhiệm của chi ủy, đảng ủy và cá nhân của các đồng chí đảng viên trong chi bộ.
Đến nay, mô hình sinh hoạt tri bộ mẫu luân phiên đã được nhân rộng trên toàn tỉnh Hà Giang, góp phần nâng cao chất lượng sinh hoạt theo hướng thiết thực, hiệu quả, chống được bệnh hình thức trong sinh hoạt Đảng.
Cái chi bộ mẫu là nó hoạt động được rất tốt và nâng được cái chi bộ tốt.
Cái chất lượng sinh hoạt chi bộ và nâng cao được cái.
Cái vai trò lãnh đạo của chi bộ Đảng đối với các cái hoạt động khác như đối với ban quản lý của thôn rồi là các tổ chức đoàn thể.
Để tạo ra được cái phong trào lao động sản xuất, phong trào phát triển kinh tế xã hội, phong trào an ninh trật tự ở cơ sở là rất tốt.